Tuy nhiên, vấn đề bức thiết mà các hộ dân nằm trong vùng bị ảnh hưởng sạt lở trực tiếp đang quan tâm là bao nhiêu lâu nữa phương án di rời mới hoàn thành, được phê duyệt để được thực hiện chứ không chỉ dừng lại ở việc nằm trên giấy tờ.
Bởi họ đã phải sống trong cảnh ở trọ tạm bợ, chờ đợi hơn nửa năm qua mà vẫn chưa biết khi nào có thể an cư và ổn định cuộc sống.
Trong tất cả các cuộc họp đều có nói là có nộp báo cáo hàng năm.
Tuy nhiên đến hiện nay người dân vẫn chưa, chúng tôi yêu cầu được theo dõi và giám sát thì vẫn chưa nhận được các báo cáo như vậy.
Thì dẫn đến cái tình trạng bây giờ người dân chúng tôi còn chưa biết là họ khai thác có đúng quy định hay không nữa.
Và cái phương thức khai thác đấy có đúng như được cái việc cấp phép hay không.
Và ngoài ra, kể cả cái việc đơn giản thôi, anh làm sập nhà tôi thì anh phải có trách nhiệm bồi hoàn chứ.
Liên hệ với lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Giếng Đáy, người này cho biết.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long đã giao cho phòng kinh tế.
Chịu trách nhiệm chính và phối hợp với các phòng ban liên quan để xây dựng phương án đền bù, tái định cư cho người dân.
Thì cũng rất là mong mỏi cho mà thành phố mà có phương án sớm để cho bà con nhân dân coi như là có phương án bồi thường ra làm sao, ví dụ như 15 cái hộ đã đi rồi ấy, mà nhà đang bị sụt lún ấy. Đấy, thì bây giờ là xem có phương án là bây giờ là bồi thường cho người ta như thế nào để sớm ổn định cuộc sống cho người ta. Tại báo cáo số 74 của Ủy ban Nhân dân thành phố ngày 13 tháng 2 năm 2023.
Gửi Thường trực Thành ủy về việc khắc phục sự cố sạt lở tại khu vực tổ 6 khu 3B phường Giếng Đáy cũng chỉ rõ.
Việc chi trả kinh phí bồi thường, giải phóng mặt bằng thuộc về trách nhiệm của công ty gốm.
Và đơn vị này phải chi trả kinh phí bồi thường nhà, tài sản của 16 hộ dân nằm trong vùng bị ảnh hưởng sạt lở trực tiếp.
Vì vậy, các hộ dân đều mong muốn thành phố sớm xây dựng xong phương án di rời.
Và xác định rõ trách nhiệm của các bên liên quan theo đúng quy định.
Giúp người dân nhanh chóng ổn định cuộc sống, tránh để việc thuê trọ của người dân kéo dài như hiện nay.